Với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho rằng.
Việc mở thêm một số dịch vụ như quán ăn phục vụ tại chỗ.
Bán vé số sẽ tạo sinh kế và tăng thu nhập cho người dân.
Từ đó giảm gánh nặng về an sinh xã hội.
Nếu được phục vụ ăn uống tại chỗ, các hàng quán chỉ được hoạt động đến trước 21 giờ.
Mật độ phục vụ không quá 2 người một bàn, khoảng cách các bàn ăn tối thiểu là 2 mét.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Những người đã tiêm mũi 1 nhưng chưa được xác nhận hoặc mất giấy tờ liên quan.
Chỉ cần cung cấp thông tin sẽ được trích tiếp mũi 2.
Ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu sớm hoàn tất tiêm vét cả mũi 1 và mũi 2 vaccine ngừa COVID-19.
Cho tất cả những người trên 18 tuổi.
Nghệ An vừa mở cửa đón khách tham quan các tour du lịch cộng đồng.
khép kín với điều kiện du khách đã tiêm hai mươi vaccine và có giấy xét nghiệm âm tính

Ông Đỗ Quang Trà, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Đắk Lắk cho biết.
Đã dừng việc tiếp nhận, xác nhận đơn của người dân xin ra vào địa phương.
Theo ủy quyền của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Theo phân loại đánh giá của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước.
Trên địa bàn hiện đang có nguy cơ dịch COVID-19 ở cấp độ.
2. Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cho biết, thành phố không yêu cầu người đến về từ các địa phương.
Có dịch ở cấp độ 1 và cấp 2 phải có kết quả xét nghiệm nCoV âm tính.
Thành phố Đà Nẵng chính thức thông tin tìm người đến đám tang tại đường Lê Duẩn.
Quận Thanh Khê khi tại đây có ca mắc COVID-19 vừa về từ thành phố Hồ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Phan Văn Mãi cho rằng việc mở thêm một số dịch vụ như quán ăn phục vụ tại chỗ.
Bán vé số sẽ tạo sinh kế và tăng thu nhập cho người dân, từ đó giảm gánh nặng về an sinh xã hội.
Giám đốc Sở Y tế tp Hcm Tăng Chí Thượng cho biết.
Căn cứ theo hướng dẫn phân cấp độ dịch của Bộ Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh đang ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng.
Tuần trước, thành phố Hồ Chí Minh ở cấp độ 3, tức dịch bệnh đã giảm một cấp.
Tuy nhiên, ông cảnh báo việc đánh giá cấp độ dịch chỉ mang tính tức thời.
Theo ông Phan Văn Mãi, quán ăn buôn bán tại chỗ, đặc biệt là loại hình bán vé số.
Cần nghiên cứu để mở ra nhằm tạo việc làm, thu nhập cho người nghèo.
Giảm gánh nặng về an sinh xã hội cho thành phố.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng đề nghị các sở, ban ngành.
Thành phố Thủ Đức cùng các quận huyện tập trung phục hồi kinh tế.
Hỗ trợ các doanh nghiệp về vốn, nguồn lực lao động và tháo gỡ các vướng mắc cụ thể.
Để phục hồi sản xuất kinh doanh.
Cũng nói về vấn đề đánh giá cấp độ dịch, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức cho biết.
Để phục hồi kinh tế, các dịch vụ liên quan du lịch, lưu trú rất quan trọng.
Nên cần tính toán cho phép mở lại chuyến bay quốc tế.
Ông gợi ý bắt đầu cho chuyến bay giải cứu và hướng đến những chuyến bay thương mại quốc tế.
Nếu như phục vụ ăn uống tại chỗ, các hàng quán chỉ được hoạt động đến trước.
Hai mươi một giờ, mật độ phục vụ không quá hai người trên một bàn.
Khoảng cách các bàn ăn tối thiểu 2 m.
Sở Công Thương Tp Hcm cho biết vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân kiến nghị cho phép.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn thành phố được mở cửa hoạt động bình thường.
Tức được tổ chức hoạt động bao gồm cả hình thức bán mang đi và phục vụ tại chỗ.
Trừ các loại hình kinh doanh bán bia rượu.
Điều kiện hoạt động là các cơ sở này phải đáp ứng yêu cầu an toàn trong phòng chống dịch của Bộ Y tế.
Và ngành y tế theo tiêu chí đánh giá của bộ, hoạt động an toàn chống dịch.
Tại các cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống, cửa hàng kinh doanh thực phẩm trên địa bàn thành phố.
Theo Sở Công Thương, sau 15 ngày thành phố nới lỏng thực hiện giãn cách xã hội.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống đã tổ chức hoạt động trở lại trong điều kiện an toàn.
Để phục vụ nhu cầu của người dân.
Tuy nhiên, tỷ lệ hoạt động còn chưa cao và chưa đáp ứng đầy đủ nhu cầu.
Để từng bước khôi phục các hoạt động kinh tế thông qua phát triển các loại hình kinh doanh dịch vụ.
Trên nguyên tắc an toàn đến đâu mở cửa đến đó, đồng thời đáp ứng được kịp thời nhu cầu của người dân.
Và hỗ trợ từng bước khôi phục hoạt động quảng bá, xúc tiến du lịch trên địa bàn thành phố.
Cũng theo Sở Công Thương, hiện độ bao phủ vaccine của thành phố đã đạt tỷ lệ trên 98.
Người được tiêm mũi một và trên 75% với người đã tiêm hai mũi.
Tỷ lệ này đang tiếp tục được nâng lên, bảo đảm an toàn cho các hoạt động trở lại bình thường.
Lĩnh vực ăn uống cho Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố quản lý.
Vì vậy, Sở Công Thương cũng đề nghị giao đơn vị này chủ trì, phối hợp với các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Hướng dẫn các cơ sở thực hiện cũng như tổ chức hậu kiểm khi được phép bán phục vụ tại chỗ, đại diện Sở Công Thương cho biết.
Trước đó, Hiệp hội Văn hóa ẩm thực Việt Nam VCCA cũng kiến nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Cho phép các cơ sở dịch vụ ăn uống trong địa bàn thành phố được mở cửa hoạt động bình thường.
VCCI nhận định ẩm thực đang nằm trong nhóm ngành bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất bởi dịch bệnh Covid-19, đặc biệt là phân khúc nhà hàng.
Sở Y tế tp hcm cho biết, những người đã tiêm mũi 1 nhưng chưa được xác nhận hoặc mất giấy tờ liên quan.
Chỉ cần cung cấp thông tin sẽ được trích tiếp mũi hai.
Ngành y tế tp hcm đặt mục tiêu sớm hoàn tất tiêm vét cả mũi 1 và mũi 2 vaccine ngừa COVID-19 cho tất cả những người trên 18 tuổi.
Theo đó, trong thời gian tới.
Tất cả người dân từ 18 tuổi trở lên đang cư trú trên địa bàn thành phố chưa tiêm mũi 1 và mũi 2.
Khi đã đến hạn, các địa phương cần truyền thông, tạo mọi điều kiện thuận lợi để tất cả các trường hợp này có thể dễ dàng tiếp cận điểm tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Y tế địa phương phải đảm bảo để người dân được tiêm chủng đúng lịch, đủ liều và an toàn trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Sở Y tế cũng yêu cầu các địa phương căn cứ danh sách người dân trên địa bàn đã tiêm mũi 1 trên hệ thống tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Chủ động thực hiện mời người dân đã đến hạn tiêm mũi 2 đến điểm tiêm theo kế hoạch của địa phương.
Khẩn trương rà soát lại danh sách người trên 18 tuổi đang cư trú trên địa bàn.
Thống kê báo cáo các số liệu về số người đã tiêm mũi 1, số người đã tiêm mũi 2, số người chưa tiêm.
Đặc biệt trong nhóm chưa tiêm mũi 2 sẽ làm rõ số lượng người đã đến hạn cũng như các lý do mà họ chưa được tiêm.
Trường hợp người dân không có giấy chứng nhận đã tiêm mũi 1 do thất lạc hoặc chưa được cấp thì địa phương hướng dẫn người dân.
Có thể cung cấp các thông tin về việc đã tiêm vaccine mũi 1 hoặc ký cam kết về việc đã tiêm mũi 1.
Điểm tiêm phải có trách nhiệm cập nhật hoặc điều chỉnh lại thông tin trên hệ thống và thực hiện tiêm theo đúng quy định.
Nghệ An vừa mở cửa đón khách tham gia các tour du lịch cộng đồng khép kín với điều kiện du khách đã tiêm đủ 2 mũi vaccine và có giấy xét nghiệm âm tính.
Ông Nguyễn Mạnh Cường, Giám đốc Sở Du lịch tỉnh Nghệ An cho biết, địa phương đã mở lại hoạt động du lịch, đón khách du lịch nội tỉnh đã tiêm vaccine COVID-19.
Theo ông Cường, khách du lịch sẽ được tham gia các tour cộng đồng khép kín để đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Tùy vào diễn biến dịch, địa phương này sẽ có những kịch bản phù hợp cho khu du lịch đón khách, đảm bảo du lịch từ vùng xanh này đến vùng xanh khác.
Du khách đi tham quan các tour du lịch đều phải đảm bảo điều kiện đã tiêm đủ hai mũi vaccine covid mười chín.
Mũi thứ hai quá 14 ngày theo quy định. Ngoài ra, du khách phải có giấy xét nghiệm âm tính với COVID-19 bằng hình thức RT-PCR.
Ngành du lịch Nghệ An đang khuyến khích các hoạt động du lịch xanh hướng về các điểm ở miền Tây Nghệ An như các hoạt động du lịch cộng đồng ở Đập Phà Lài, Khe Rạng, huyện Con Cuông, khu huyện Khe Cớ, huyện Tương Dương.
Các điểm du lịch được yêu cầu đón khách 50% số phòng và đáp ứng các quy định phòng dịch ở mức cao nhất.
Bà Vi Thị Thắm, giám đốc khu du lịch sinh thái Phà Lài, huyện Con Cuông cho biết, đầu tháng 10.
Sở Du lịch đã cùng các doanh nghiệp lữ hành đi khảo sát để đưa ra phương án hoạt động du lịch trở lại sau giãn cách.
Đơn vị đã sẵn sàng cho việc đón các đoàn khách trong và ngoài tỉnh thì yêu cầu thẻ xanh để phù hợp với tình hình dịch.
Các tour khi đặt sẽ chủ yếu thực hiện ở các nhà cộng đồng, chia thành từng nhóm hoặc theo hộ gia đình.
Ông Đỗ Quang Trà, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Đắk Lắk cho biết, đã dừng việc tiếp nhận, xác nhận đơn của người dân xin ra vào địa phương theo ủy quyền của Ban nhân dân tỉnh.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải được ủy quyền xác nhận đơn của các cá nhân, tổ chức muốn ra vào tỉnh trong thời gian phòng chống dịch COVID-19.
Với quy định này, người ra vào tỉnh phải xin giấy xác nhận của Sở Giao thông Vận tải thay vì của Ủy ban nhân dân xã, phường như trước.
Nhiều người cho rằng cách làm này khiến họ mất nhiều thời gian, Đắk Lắk diện tích rộng lớn, có người phải đi cả trăm km để tới trụ sở Sở Giao thông Vận tải để làm giấy, chờ đợi mất cả ngày.
Ông Nay Phi La, Giám đốc Sở Y tế Đắk Lắk cho biết, người dân khi vào địa phương vẫn phải làm xét nghiệm nhanh nCoV dù đã tiêm mũi 2 vaccine hoặc có giấy xét nghiệm âm tính còn hiệu lực 72 giờ.
Theo ông La, thời gian qua rất đông người lao động từ các tỉnh phía Nam về lại địa phương, người dân trở về quê sẽ được miễn phí xét nghiệm, còn người ở nơi khác đến công tác phải trả chi phí vì ngân sách của tỉnh có hạn.
Tính đến hôm nay, Đắk Lắk ghi nhận 2.587 ca mắc COVID-19, trong đó đang điều trị là 849 trường hợp, 1.718 người khỏi bệnh và 20 ca tử vong.
Theo phân loại, đánh giá của Ban nhân dân tỉnh Bình Phước, trên địa bàn hiện đang có nguy cơ dịch COVID-19 ở cấp độ 2.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước đã có công văn về việc phân loại cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bình Phước tính đến ngày 19 tháng 10.
Theo đó, ở quy mô cấp tỉnh, Bình Phước hiện đang có nguy cơ dịch cấp độ 2.
Địa phương có 11 trên 11 huyện thị xã thành phố có nguy cơ dịch ở cấp độ 2, 110 trên 111 xã có nguy cơ dịch ở cấp độ 2.
Và xã còn lại có nguy cơ dịch ở cấp độ 3, đó là xã Tân Thành, huyện Bù Đốp.
Trước đó, ngày 15 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước đã có văn bản quy định tạm thời các hoạt động kinh tế xã hội.
Gắn với phòng chống dịch bệnh covid mười chín ở cấp độ 2 trên địa bàn.
Theo đó, đối với vùng vàng, cho phép hoạt động các chợ truyền thống, bán hàng rong, vé số dạo, thi công xây dựng.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ như quán cà phê, giải khát, dịch vụ ăn uống được phục vụ khách tại chỗ.
Với quy mô tối đa 50 số chỗ ngồi, khuyến khích sử dụng dịch vụ trực tuyến giao hàng tận nơi.
Đối với khách sạn, cơ sở kinh doanh, lưu trú, giao thông công cộng nội tỉnh gồm xe khách, tuyến cố định, xe buýt, xe taxi.
Xe đi đón công nhân, xe hợp đồng được hoạt động tối đa với 50% công suất.
Các hoạt động hội họp, sự kiện, nghi lễ tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự, đám cưới, đám tang, tổ chức không quá 30 người.
Trong cùng một thời điểm và có sự giám sát của Ủy ban nhân dân cấp xã.
Tính đến hết ngày 18 tháng 10, Bình Phước có hơn 458.000 người đã tiêm mũi 1, chiếm 60,3% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Và hơn 67.300 người đã tiêm mũi 2, chiếm 8,9% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Về số ca mắc covid mười chín.
Đến tối ngày 19 tháng 10, Bình Phước ghi nhận 1.527 ca nhiễm covid mười chín.
Trong đó có 1.395 ca khỏi bệnh, 13 ca tử vong, hiện số ca bệnh nhân còn điều trị chỉ còn 119 ca bệnh.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cho biết, thành phố không yêu cầu người đến về từ các địa phương.
Có dịch ở cấp độ 1 và cấp độ 2 phải có kết quả xét nghiệm nCoV âm tính.
Quyết định được đưa ra sau một tuần Bộ Y tế ban hành hướng dẫn thực hiện nghị quyết 120.
Của Chính phủ.
Nêu rõ không xét nghiệm với việc đi lại của người dân, chỉ xét nghiệm với người từ các địa bàn cấp 4 hoặc khu phong tỏa.
Người cần điều tra dịch tễ đến địa bàn cấp 3, người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc F không khỏi bệnh.
Chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Thành phố Đà Nẵng tiếp tục yêu cầu người về từ địa bàn cấp độ 3 và 4.
Nguy cơ cao và rất cao, có kết quả xét nghiệm âm tính với nCoV trong 72 giờ trước thời điểm đến Đà Nẵng.
Test nhanh hoặc PCR.
Nếu người dân chưa có muốn vào thành phố thì phải tự nguyện trả chi phí xét nghiệm test nhanh tại các chốt kiểm soát dịch.
Người ở cấp độ 3 màu cam không phải cách ly và tự theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi cư trú.
Người ở cấp độ 4 và các vùng phong tỏa màu đỏ, nếu đã tiêm đủ hai liều vaccine hoặc là F đã khỏi bệnh.
Thì được cách ly tại nhà đủ 7 ngày, lấy mẫu xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Nếu chưa tiêm đủ liều vaccine thì cách ly tại nhà 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm 3 lần.
Trường hợp không đảm bảo điều kiện phòng chống dịch để cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Thành phố yêu cầu phải cách ly tập trung hoặc tại khách sạn có thu phí.
Trường hợp là người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ mang thai và trẻ em được linh động cách ly tại nhà hoặc cơ sở y tế nếu cần thiết.
Tính đến sáng ngày 19 tháng 10, đã có 18 tỉnh thành công bố đạt cấp độ 1 về dịch bệnh vùng xanh, 21 tỉnh đạt cấp độ 2.
Hiện Đà Nẵng là vùng vàng sau 19 ngày không có ca lây nhiễm cộng đồng.
Tối ngày 19 tháng 10, thành phố ghi nhận 2 ca dương tính tại đám tang trên đường Lê Duẩn, phường Tân Chính, quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng chính thức thông tin tìm người đến đám tang tại đường Lê Duẩn, quận Thanh Khê, khi tại đây có ca mắc COVID-19 vừa về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, thành phố Đà Nẵng thông báo tìm người đến dự đám tang tại địa chỉ 259 Lê Duẩn, phường Tân Chính, quận Thanh Khê, từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 10.
Tại đây vừa xác định có hai trường hợp có kết quả xét nghiệm PCR.
Thứ nhất là ông A, 48 tuổi, từ thành phố Hồ Chí Minh về Đà Nẵng lúc 16 giờ ngày 14 tháng 10 trên chuyến bay VJ
Ông A xin cách ly tại nhà vì có tang cha.
Người thứ hai là ông H, 53 tuổi, anh trai ông A.
Tại địa chỉ này còn có vợ ông H và con của ông A.
Những người này tạm thời có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19 và đang được cách ly theo dõi.
Theo bác sĩ Tôn Thất Thạnh, giám đốc CDC Đà Nẵng, khi ông A phát hiện sốt.
Gia đình đã đăng ký xét nghiệm PCR tại Trung tâm Chẩn đoán Y khoa Thiện Nhân cho tất cả các thành viên gia đình.
Kết quả xác định ông A và ông H dương tính với COVID-19.
Cũng theo bác sĩ Thành, ông A đã được tiêm hai mũi vaccine covid mười chín trước khi về thành phố Đà Nẵng.
Ông Hát, anh trai, cũng được tiêm vaccine covid mười chín mũi một.
Người về từ vùng dịch nên tự giác khai báo để được hướng dẫn cách ly xét nghiệm đúng quy định.
Những người đã tiêm đủ vaccine dù đủ mũi vẫn có khả năng nhiễm bệnh nên phải tuyệt đối tuân thủ 5K, ông Thạnh khuyến cáo.
Thành phố Đà Nẵng thông tin yêu cầu những người dân đến đám tang nhanh chóng đến trạm y tế phường Tân Chính, 401 Lê Duẩn.
Hoặc trạm y tế gần nhất để khai báo y tế và được tư vấn hỗ trợ phòng chống dịch.
Đồng thời thực hiện các biện pháp theo dõi sức khỏe, hạn chế tiếp xúc với người khác.
CDC đang xác định nguy cơ cao đối với số người đến dự đám tang tại đây, nên yêu cầu người dân tự giác khẩn trương khai báo để được xét nghiệm, theo dõi sức khỏe theo quy định.
Trước khi xuất hiện hai ca mắc mới này, theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng.
Thì địa phương đã trải qua 18 ngày không có ca mắc cộng đồng và vừa nới lỏng các hoạt động trong tình trạng bình thường mới từ ngày 16 tháng 10. Bản tin toàn cảnh.
Covid chiều 20 tháng 10 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan của Bộ Y tế.
Để có được những thông tin chính xác nhất nha các bạn. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.